Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai thì tính đến nay, mưa lớn đã làm cho 4 người chết, Nghệ An là 3 người, Hòa Bình là 1 người, một người mất tích tại Quảng Trị, 4 người bị thương ở Hòa Bình và Quảng Ngãi với nhiều thiệt hại lớn tại các địa phương.
Tại địa bàn huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, mặc dù lượng mưa không lớn nhưng kéo dài trong nhiều ngày, tích tụ nước trong đất phá vỡ kết cấu đã gây ra nguy cơ về sạt lở đất tại nhiều địa phương trong huyện.
Đặc biệt tại địa bàn xóm Tát, xã Tân Minh vào khoảng 2 giờ sáng ngày 17 tháng 10 đã xảy ra sạt lở đất, vùi lấp và sập hoàn toàn một nhà dân xây bán kiên cố, lợp mái tôn. Vụ sạt lở đã làm ông Lò Văn San tử vong tại chỗ.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An, mưa to làm sạt lở ách tắc nhiều tuyến đường giao thông. Huyện miền núi Kỳ Sơn và Quế Phong đang có nhiều tuyến đường liên xã và đường nội xã bị sạt lở. Đất đá từ trên núi sạt lở xuống đã gây ách tắc cục bộ.
Bên cạnh đó, tại tỉnh Kon Tum, mưa lũ đã làm nhiều tuyến đường liên thôn liên xã trên địa bàn huyện Đắk Cơ Lây bị sạt lở ngập nước gây ách tắc giao thông như tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua thôn Long Nang, thị trấn Đắk Cơ Lây và thị xã Đắk Man xuất hiện 4 điểm sạt lở nặng.
Tỉnh Quảng Bình có mưa to khiến nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt. Theo thống kê, toàn tỉnh có 39 điểm nguy cơ sạt lở cao tại 7 huyện thị xã với tổng số 501 hộ, 1.903 nhân khẩu cần di rời để tránh sạt lở đất.
Mưa lớn làm ngập cục bộ ở các địa phương trong tỉnh Thừa Thiên Huế. Trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc bị ngập cục bộ 0,15 m, nhưng các phương tiện giao thông vẫn lưu thông bình thường do có sự điều tiết kịp thời của lực lượng cảnh sát giao thông.
Để tiếp tục ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có công điện đề nghị các tỉnh, thành phố chịu ảnh hưởng tiếp tục thực hiện các biện pháp ứng phó với mưa lũ với phương châm 4 tại chỗ.
Cùng với đó, Bộ Công an cũng đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó thiên tai, công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt và hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự, sẵn sàng hỗ trợ và ứng cứu người dân trong mưa lũ.
Để hạn chế tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.